Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội vừa phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc đánh bạc.
Và đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông, bắt giữ 18 đối tượng có liên quan.
Thu giữ một số lượng lớn tiền mặt, số lượng trái phiếu trị giá 5 tỷ đồng, phong tỏa 10 tỷ đồng trong tài khoản.
Hơn 21.000 sim điện thoại, 13 ô tô cùng với nhiều máy móc trang thiết bị có liên quan.
Theo tài liệu điều tra, vào tháng 8 năm 2021, qua kiểm tra hành chính hai nam thanh niên gồm Nguyễn Văn Thành và Hoàng Văn Trọng.
Cùng chú tại Phú Thượng, Tây Hồ, Hà Nội đang điều khiển xe máy, phát hiện trong túi của Thành có 800 triệu đồng.
Đối tượng không chứng minh được nguồn gốc số tiền nên tổ công tác đã lập biên bản và đưa hai đối tượng về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Quá trình điều tra mở rộng, công an quận Nam Từ Liêm đã làm rõ một đường dây chuyên tổ chức đánh bạc trên không gian mạng.
Theo đó, cơ quan công an đã bắt giữ thêm 18 đối tượng có liên quan, trong đó xác định đối tượng Nguyễn Minh Thành sinh năm 1990.
Trú tại phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, Hà Nội, được xác định là đối tượng cầm đầu. Khi người chơi nạp tiền thì bọn em chơi thì người chơi chơi với nhau, người chơi với nhau.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thu hồi nhiều thiết bị đồ điện tử, đồ sinh hoạt gia đình, tổng trị giá hơn 2,5 tỷ đồng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị và các đồng chí, âu thuyền Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng là nơi neo đậu của hàng trăm tàu thuyền mùa mưa bão.
Tàu của các địa phương vào tránh trú số lượng cũng lên tới cả nghìn chiếc.
Hàng năm, mối lo về nguy cơ cháy nổ luôn thường trực khi trên mỗi con.

Bếp ga, vật dụng dễ bắt cháy như ngư lưới cụ.
Mùa mưa bão số lượng tàu lên đến hàng nghìn chiếc.
Trong lúc công suất của âu thuyền chưa đến 500 chiếc, các tàu nêm chặt nhau.
Cùng trong khu vực là hơn 20 tàu dầu.
Khi mà mùa mưa bão mà đậu như vậy là không biết bao nhiêu trăm chiếc tàu.
Khi mà nó mà một tàu đã bị rồi là nó sẽ liên quan tới hai ba tàu nữa.
Vì cái tốc độ gió khi mà đã.
Cháy lên rồi là nó lan rộng.
Một con tàu ở đây là tầm 3 tỷ đến 4 tỷ.
Nhưng mà khi mà đã cháy rồi thì mất trắng luôn.
Thực tế đã có những vụ cháy tàu nghiêm trọng xảy ra tại âu thuyền Thọ Quang.
Gần đây nhất vào tháng 2 năm 2021, vụ cháy đã thiêu rụi ba tàu cá.
Điều đáng nói do khu vực cháy nằm gần giữa âu thuyền và các tàu bị cháy nằm kẹt ở giữa các tàu neo đậu.
Nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cùng với các đơn vị đã phải rất nỗ lực mới có thể khoanh vùng, không để cháy lan ra các tàu cá.
Lực lượng và phương tiện chúng tôi khi tiếp cận được đến vị trí phát sinh đám cháy gặp rất nhiều khó khăn do số lượng tàu neo đậu quá tải.
Thứ hai, đó là công tác bảo quản bảo dưỡng phương tiện của chúng tôi trong cái môi trường nước mặn còn nhiều hạn chế.
Thứ ba, đó là việc.
Trang bị phương tiện, ví dụ như tàu chữa cháy và một số phương tiện nghiệp vụ đặc chủng khác chưa đáp ứng được cái yêu cầu trong công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong xu thế phát triển của kinh tế xã hội.
Những nguy cơ tiềm ẩn, những thiệt hại nghiêm trọng, những khó khăn trong việc chữa cháy ở góc độ tiếp cận cũng như trang thiết bị.
Tất cả đặt ra yêu cầu cho công tác phòng cháy, nâng cao ý thức cho bà con người dân.
Bởi vậy các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng thường xuyên.
Triển khai việc kiểm tra, nhắc nhở bà con đảm bảo các yêu cầu về phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời hướng dẫn những kỹ năng chữa cháy cơ bản khi có sự cố xảy ra.
Công an với phòng cháy chữa cháy xuống nhắc nhở, tàu nào mà không có là những mấy anh công an á hay là phòng cháy chữa cháy là nhắc nhở là phải mua gấp. Công an phòng cháy chữa cháy mà khi tuyên truyền cho bà con thì rất chi là phấn khởi, bà con rất chi là biết để mình phòng ngừa. Đối với lại chủ phương tiện thì chúng tôi là thường xuyên là hướng dẫn họ là phải thường xuyên là chấp hành tốt cái nội quy về phòng cháy.
Trong đó có việc mà sử dụng nguồn nhiệt, nguồn lửa tại trên tàu, rồi sử dụng điện ở trên tàu để đảm bảo được cái an toàn.
Vì đó là cái nơi nguy cơ mà có thể dẫn đến việc xảy ra cháy nổ.
Và chủ cơ sở là những người mà thường xuyên có mặt ở tàu và họ là người phát hiện đầu tiên cháy.
Và thường xuyên phải nắm bắt được những kỹ năng về sử dụng phương tiện chữa cháy trang bị tại tàu.
Để mà có thể sử dụng ngay từ ban đầu.
Âu thuyền và cảng cá Thọ Quang là âu thuyền và cảng cá lớn nhất khu vực miền Trung.
Công tác phòng cháy chữa cháy tại đây là một vấn đề hết sức quan trọng được đặt ra.
Cùng với nỗ lực của lực lượng chức năng thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức để bảo vệ tài sản và tính mạng.
Thưa quý vị, sáng nay thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã đưa công dân ngoại tỉnh về quê theo nguyện vọng.
Hơn 120 công dân được đưa về đợt này là những người dân thuộc.
Tỉnh thành như Bạc Liêu, Kiên Giang, Cà Mau, Vĩnh Long, Hậu Giang, Bến Tre.
Công an thị xã Phú Mỹ phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã bố trí 5 xe chở người.
Và tư trang phương tiện cá nhân của người dân cùng với xe cảnh sát giao thông dẫn đoàn.
Nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn trên đường về các địa phương.
Trước đó, số công nhân này đã dùng xe máy cá nhân chở theo đồ đạc tư trang để trở về quê.
Hầu hết họ là công nhân hoặc làm thuê theo thời vụ.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, mất việc làm, không có thu nhập.
Nên không có tiền thuê trọ và trang trải cuộc sống hàng ngày.
Khi đi qua các chốt kiểm soát phòng chống dịch, số người này đã bị cơ quan chức năng giữ lại.
Thuyết phục quay trở về nơi cư trú, chờ sắp xếp bố trí lại việc đi lại.
Đảm bảo đúng quy định phòng chống dịch cũng như an toàn về người, tài sản.

trước đó số công nhân này đã dùng xe máy cá nhân chở theo đồ đạc tư trang chờ sắp xếp bố trí lại việc đi lại tài sản
Bố trí 5 xe chở 121 công dân, đồng thời thuê 4 xe tải dùng để chở xe máy của người dân về quê.
Chống dịch trong điều kiện hiện nay. Trong khi đó, tại tỉnh Đồng Nai, chính quyền xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu đã hỗ trợ cho khoảng 4.000 người dân thuộc các tỉnh Đắk Lắk, Bình Thuận, Ninh Thuận, An Giang, Bến Tre và Tiền Giang có nguyện vọng về quê tránh dịch.
Để đảm bảo an toàn, những người về quê được bố trí thành 3 đoàn về miền Tây, miền Trung và Tây Nguyên.
Mỗi đoàn bố trí xe chuyên dụng, lực lượng chức năng đi theo dẫn đường và hỗ trợ người dân.
Tình hình dịch bệnh ở các tỉnh phía Nam vẫn đang diễn biến phức tạp.
Việc tổ chức sắp xếp về quê an toàn cho người dân bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch bệnh không chỉ là việc làm cần thiết nhằm đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Mà còn thể hiện tính nhân văn, sự quan tâm thiết thực về an toàn sức khỏe và tài sản của người dân.
Trước tình hình những ngày qua, người dân từ các tỉnh thành phố đổ về Sóc Trăng quá đông.
Tỉnh này đã cùng với 12 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long kiến nghị đến tổ công tác đặc biệt của chính phủ đề nghị tạm ngưng cho người dân tự phát về quê.
Cũng tại Sóc Trăng, tại tỉnh Kiên Giang, từ chiều tối ngày 2 tháng 10 và rạng sáng ngày 3 tháng 10.
Có khoảng 5.400 người dân tự phát đi xe máy về quê.
Còn tại tỉnh Cà Mau có hơn 1.600 người về quê bằng xe máy đã được đưa vào các khu cách ly tập trung.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, nguy cơ quá tải ở các khu cách ly.
Nhất là trước tình hình người dân từ thành phố Hồ Chí Minh đổ về quá nhiều.
Ubnd tỉnh Sóc Trăng đã kiến nghị tổ công tác đặc biệt của chính phủ tạm ngưng cho người dân tự phát về quê 15 ngày.
Trong thời gian này, các địa phương sẽ chuẩn bị mọi mặt và lo chu đáo cho số bà con đã về.
Sau khi ổn định sẽ xin ý kiến tiếp.
Chiều ngày 3 tháng 10, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Đồng Phú đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ cái chết của một người đàn ông được xác định là tử vong trong tư thế treo cổ trong vườn điều vào trưa cùng ngày.
Nạn nhân được xác định là ông Bùi Văn Dũng, 40 tuổi, ngụ tại khu phố.
Thắng Lợi, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu vào trưa nay, một số người dân địa phương đã phát hiện một người đàn ông đang treo lơ lửng trong vườn điều.
Của một người dân ở khu phố Thắng Lợi, thị trấn Tân Phú.
Sau khi lại gần thì người dân mới phát hiện ra người này đã tử vong trong tư thế treo cổ.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Đồng Phú nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Thời điểm thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An và tỉnh Hà Tĩnh thực hiện giãn cách xã hội.
Một nhóm gồm 4 đối tượng đã hướng đến các nhà hàng, các quán kinh doanh, các công trình xây dựng đóng cửa.
Để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản. Cơ quan công an đã tiến hành bắt giữ các đối tượng.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Bùi Văn Quang Cường, Nguyễn Thành Đông, Lê Quốc Hùng, Bùi Xuân Đông.
Cùng chú tại tỉnh Nghệ An, khám xét tại một căn nhà hoang ở trên địa bàn thành phố Vinh.
Nơi các đối tượng cất giấu tài sản trộm cắp, lực lượng chức năng đã phát hiện thu hồi nhiều thiết bị đồ điện tử.
Đồ sinh hoạt gia đình tổng trị giá hơn 2,5 tỷ đồng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ đối tượng truy nã Lê Nguyễn Nhật Anh, 31 tuổi.
Trú tại xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 20 tháng 12 năm 2020.
Lê Nguyễn Nhật Anh đã trộm cắp một xe máy Airblade trị giá khoảng 20 triệu đồng.
Tại quán bia Phát Lai ở xã Long Phước, huyện Long Thành rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an huyện Long Thành đã ra quyết định truy nã và tổ chức truy bắt.
Sau đó, công an huyện Long Thành phát hiện và phối hợp với cơ sở xã hội thanh thiếu niên 2.
Bắt giữ đối tượng Anh khi đang cai nghiện ma túy tại đây.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong bản tin Nhật ký an ninh.
Công an quận 8 tp Hcm đang làm rõ vụ ẩu đả giữa người dân và nhân viên lấy mẫu xét nghiệm xảy ra trên địa bàn.
Chiều qua, mạng xã hội lan truyền một clip ghi lại cảnh xô xát giữa hai người đàn ông mặc đồ bảo hộ với nhóm ba người khác.
Nội dung clip cho thấy hình ảnh hai người mặc đồ y tế liên tục bị ba người dân dùng ghế bàn nhựa đánh vào người.
Một số người dân ghi lại sự việc liên tục yêu cầu điện báo công an giải quyết.
Một nhân chứng tại hiện trường cho biết, sự việc xảy ra.
Vào khoảng 11 giờ trưa ngày 24 tháng 9 tại hẻm 608 đường Phạm Thế Hiển, phường 4, quận 8.
Thời điểm trên, hai nhân viên y tế xuống hẻm để thực hiện lấy mẫu xét nghiệm.
Nhưng gia đình người dân trên đã không muốn để cho nhân viên y tế test mà họ muốn tự test.
Sau đó hai bên tranh cãi và xảy ra xung đột.
Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Sùng A Chía và ba đồng phạm gồm Sùng A Tông, Thảo A Minh.
Phàng A Páo đều trú tại huyện Mường Lát về tội giết người.
Ngày 6 tháng 2 năm 2021, trong khi đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Tổ công tác của tổ công an huyện Mường Lát đã phát hiện hai đối tượng Sùng A Chía và Sùng A Tông.
Có biểu hiện hoạt động liên quan đến ma túy nên tổ công tác đã yêu cầu kiểm tra.
Khi thiếu tá Vi Văn Luân, công an viên công an xã Pù Nhi cùng ba đồng chí khác lại gần hai đối tượng để kiểm tra.
Thì bất ngờ bị.
Sùng A Chía cầm súng bắn thẳng vào người, khiến đồng chí Luân trúng đạn gục xuống đường.
Tiếp đó Sùng A Tông cũng cầm súng bắn tiếp về phía tổ công tác.
Nghe thấy hai tiếng súng nổ, Phàng A Páo và Thảo A Minh đang ở trên núi cũng nổ súng bắn xuống để yểm trợ cho đồng bọn tẩu thoát.
Sau khi gây án, nhóm các đối tượng nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đồng chí Luân được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đồng chí đã hy sinh.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, Công an tỉnh Thanh Hóa đã nhanh chóng bắt giữ và vận động ra đầu thú bốn đối tượng nói trên.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Sùng A Chía với mức án tử hình.
Ba bị cáo còn lại là Sùng A Tông, Thảo A Minh và Phàng A Pháo với mức án là tù trung thân.
Ngoài ra, các bị cáo phải bồi thường dân sự cho thân nhân bị hại với tổng số tiền trên 225 triệu đồng.
Buộc cấp dưỡng hàng tháng cho hai con nhỏ của liệt sĩ Vi Văn Luân cho đến khi đủ 18 tuổi, mỗi tháng 4 triệu đồng.
Công an thành phố Vĩnh Long cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự hai nhóm 8 đối tượng để phục vụ điều tra vụ gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 23 tháng 9 tại khóm 3, phường 3, thành phố Vĩnh Long.
Mâu thuẫn xảy ra giữa nhóm của Bùi Đắc Tài và nhóm của Trần Quốc Sang về việc Lê Tấn Khôi, anh em ngoài xã hội với Tài, thiếu tiền của Sang nhưng không trả.
Sau đó cả hai nhóm đã hẹn địa điểm để đánh nhau.
Lúc này Tài gọi cho Khôi, Sang và Trần Quang Hà cầm theo hai cây dao tự chế, còn Sang đi cùng Tâm, Khánh và Tân cầm theo súng tự chế, dao để đến điểm hẹn.
Khi gặp nhau, Sang dùng súng tự chế bắn nhiều phát chỉa Thiên.
Thấy vậy nhóm của Tài đã bỏ chạy nhưng nhóm của Sang quyết rượt đuổi qua nhiều tuyến đường gây náo loạn, mất an ninh trật tự.
Hiện lực lượng công an đã quyết định tạm giữ hình sự 8 đối tượng trên để tiếp tục điều tra.
Ngày hôm nay, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Cho biết đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Trần Văn Lay, 31 tuổi, ngụ quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh, có hành vi sử dụng trang phục công an nhân dân trái phép.
Trước đó, ngày 11 tháng 9, Trần Văn Lay điều khiển xe ô tô chạy vượt quá tốc độ quy định nên đã bị lực lượng công an ra tín hiệu dừng phương tiện.
Sau đó, Lay dùng người phụ nữ đi cùng là Trần Thị Lên tỏ thái độ bất hợp tác, có hành vi la lối, không chấp hành yêu cầu kiểm tra của lực lượng thi hành công vụ.
Khi lực lượng chức năng chứng minh lỗi vi phạm quá tốc độ, Lay vẫn không chấp hành, không ký vào biên bản vi phạm hành chính.
Đặc biệt, quá trình phối hợp với công an huyện Xuân Lộc xử lý vi phạm, lực lượng công an phát hiện Lay sử dụng trang phục công an nhân dân trái phép nên yêu cầu ông Lay về trụ sở cơ quan làm việc.
Quá trình làm việc, Lay khai quần cảnh sát được một người ở quận Phú Nhuận, tp Hcm cho nhằm thuận tiện cho việc điều khiển phương tiện ô tô đi trên các tuyến đường và né tránh lực lượng cảnh sát giao thông.
Đồng thời thừa nhận lỗi vi phạm chạy xe vượt quá tốc độ và đã ký vào biên bản vi phạm hành chính.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện 20 trường hợp sử dụng bằng giả và bằng không hợp lệ tại một số trường học, cơ quan ở huyện Cư Kuin.
Đây là những trường hợp sử dụng bằng cấp giả vừa bị Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk xác minh, phát hiện và mời lên làm việc.
Tại cơ quan công an, những người này đã thừa nhận hành vi sử dụng bằng giả của bản thân.
Theo đó, tất cả những trường hợp này đều chưa có bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tuy nhiên, vì muốn có một việc làm với thu nhập ổn định, nhiều năm trước, những trường hợp này đã liên hệ nhờ người làm giả bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sau đó nộp hồ sơ học lên hệ cao hơn rồi lấy bằng để đi xin việc làm.
Tôi ở quê học đến lớp 10, tôi nghỉ, rồi đến năm 92 thì vào Đắk Lắk sinh sống.
Vào Đắk Lắk, tôi đi học, năm đó vào học là thiếu bằng cấp 3. Sau đó rồi bố mẹ ở ngoài quê nhờ người mua bằng tốt nghiệp gửi vào để đi học.
Qua kiểm tra một số cơ quan đơn vị trường học trên địa bàn huyện Chư Quynh, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện 20 người sử dụng 20 bằng tốt nghiệp trung học phổ thông giả và 20 bằng cao đẳng đại học cử nhân không hợp lệ.